Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án chuyên viên vụ vận tải thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam cấp trái phép thẻ luồng xanh.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã khởi tố bị can Hoàng Thị Thanh Nga.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hoàng Thị Thanh Nga được Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường hỗ trợ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp thẻ luồng xanh.
Và được giao một tài khoản để sử dụng cấp thẻ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Nga đã sử dụng trái phép nhiều tài khoản và móc nối với một số đối tượng.
Để thu gom các trường hợp cá nhân tổ chức muốn xin cấp thẻ luồng xanh, sau đó duyệt và cấp trái phép hồ sơ để thu tiền.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội xác định Nga đã duyệt cấp hơn 1.700 hồ sơ xe ô tô.
Nhận hơn 220 triệu đồng bằng hình thức chuyển khoản.
Còn các đối tượng môi giới thu tiền của chủ phương tiện từ 800.000 đồng đến 1 triệu đồng một xe.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin thêm về vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người tại chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Bạc Liêu đã tiến hành khám xét trụ sở chi nhánh công ty F88.
Tại địa chỉ khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu và nơi ở của các nhân viên công ty để tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, phát hiện vào ngày 22 tháng 8 tại khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Công an tp Bạc Liêu cũng đã có công văn về việc hỗ trợ xác định việc hoạt động của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88.
Đến Ủy ban nhân dân tỉnh.
Qua đối chiếu với các quy định về phòng chống dịch COVID-19, từ khi áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên địa bàn tỉnh đến nay.
Thì chỉ có loại hình dịch vụ cần thiết, thiết yếu theo quy định mới được phép hoạt động.
Chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bạc Liêu không thuộc đối tượng theo quy định được hoạt động.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng có hành vi giết người liên quan đến vụ án xảy ra tại xóm Na Đồng, xã Vũ Chấn, huyện Võ Nhai.
Vào khoảng 3 rưỡi chiều qua tại quán tạp hóa ở xóm Na Đồng, Ma Xuân Sáng sinh năm 2003, trú tại xóm Na Rang.
Đã nảy sinh mâu thuẫn và xô xát với Ma Văn Lanh, sinh năm 1988, trú tại xóm Na Đồng.
Sáng đã dùng dao đâm trúng vào ngực trái làm.
Tử vong tại chỗ. Với sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Mai Xuân Sáng về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Ma Xuân Sáng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
9 bánh heroin là vật chứng vừa được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với các lực lượng chức năng thu giữ khi bắt đối tượng vận chuyển trái phép chân ma túy.
Đối tượng bị bắt là Giàng Bả Dế, sinh năm 1976, trú tại bản Tà Hốc, xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã nhận lời của một người đàn ông dân tộc Mông.
Vận chuyển 9 bánh heroin từ bản Cát, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đến khu vực ubnd xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Sau đó sẽ được trả tiền công là 5 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 vừa cho biết.
Búa và được cất giấu tại khuôn viên kho phân bón của một hộ dân trên đường Kim Thạch, phường 7, thành phố Đà Lạt. Làm việc với cơ quan chức năng, chủ nhà cho biết không biết ai đã để số lâm sản trên vào khu vực này.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành kiểm kê, lập biên bản vi phạm hành chính.
Vụ tàn trữ lâm sản trái phép với 25 tấm gỗ dổi nhóm 3 với tổng khối lượng 2,64 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng chưa xác định được chủ sở hữu số gỗ trên.
Toàn bộ số gỗ sau đó đã được đưa về hạt kiểm lâm Đà Lạt để tiến hành điều tra làm rõ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt tiếp tục xác minh.
Truy tìm chủ sở hữu số gỗ trên, đồng thời điều tra làm rõ nguồn gốc số gỗ này.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, công an huyện Lâm Hà cũng đã khởi tố một vụ án, khởi tố 14 bị can.
Liên quan đến vụ khai thác rừng dỗ tại tiểu khu 224, xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà.
Gây thiệt hại lâm sản là 37,546 mét khối.
Khu vực rừng dỗi bị phá giáp ranh với địa bàn thành phố Đà Lạt.
Chuyển sang một thông tin khác, ngày 27 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa cho biết, qua công tác trinh sát nắm tình hình đã phát hiện tại bãi tập kết hàng hóa.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn cảng Thương Chánh thuộc khu phố 5, phường Hưng Long.
Thành phố Phan Thiết có 80 thùng nhớt nhãn hiệu Castrol loại 18 lít một thùng.
Không có hóa đơn chứng từ và không chứng minh được nguồn gốc hợp pháp.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, đại diện công ty cho biết số hàng trên được vận chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến cảng Thương Chánh để chuyển ra huyện đảo Phú Quốc để tiêu thụ.
Được biết hiện nay giá thị trường một thùng nhớt nhãn hiệu Castrol loại 18 lít.
Có giá trên 1,5 triệu đồng mỗi thùng.
Qua đó ước tính lô hàng trên trị giá trên 120 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã tạm giữ số hàng trên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày 27 tháng 8, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đang tạm giữ một đối tượng vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá nhập lậu.
Vào chiều ngày 26 tháng 8, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Thuộc khóm 4 phường 11 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra điều kiện qua chốt đối với xe ô tô tải biển kiểm soát.
T một nghìn mười chín do tài xế Lê Hoàng Lâm sinh năm 1983.
ngụ xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện 1.490 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Gồm 410 bao thuốc lá điếu hiệu Z, 1.040 bao thuốc lá điếu hiệu Hero.
Và 40 bao thuốc lá điếu hiệu Nelson.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Lâm khai nhận mua số thuốc lá trên.
Ở xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, đem đi đến tỉnh Tiền Giang để bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 đã bàn giao đối tượng và tan vật.
Cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy.
Công an thành phố Cao Lãnh để xử lý theo quy định.